Trong khi đó tại Đồng Nai, mưa rông và lốc xoáy diễn ra vào khoảng 15 giờ 30 phút đã khiến nhiều ngôi nhà trên địa bàn thị trấn Định Quán, huyện Định Quán bị tốc mái, sập tường.
Tại hiện trường, nhiều mái nhà rộng hàng chục mét vuông bị lốc giật khỏi tường, hất văng ra đường giao thông.
Nhiều cây cối lâu năm bị quật ngã. Mưa lớn kèm theo lốc xoáy cũng đã làm gãy nhiều cây xanh va vào trụ điện trung thế, làm mất điện trên diện rộng.
Hiện lực lượng công an, quân đội của huyện và thị trấn Định Quán đang nỗ lực khắc phục hậu quả lốc xoáy, thống kê thiệt hại, hỗ trợ người dân sớm ổn định cuộc sống.